Tính đến 18 h ngày hôm nay 13 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới, đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong ngày, cả nước có thêm 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính đến 18 giờ ngày 13 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong ngày cả nước có thêm 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, hiện tổng số ca mắc là 1.397 người, trong đó số ca điều trị khỏi hiện là 1.241 ca, số ca còn đang điều trị là 121 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 19.992 người.